Quốc hội đã biểu quyết thông qua một số nghị quyết quan trọng, trong đó có nghị quyết thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Nghị quyết xử lý nợ xấu được kỳ vọng hỗ trợ không chỉ cho các ngân hàng mà cả thị trường bất động sản lẫn chứng khoán doanh nghiệp.
Theo số liệu do Thống đốc Ngân hàng Nhà nước báo cáo lên Quốc hội, tính đến 31 tháng 12 năm 2015.
Nợ xấu nội bảng của các tổ chức tín dụng là trên 150.000 tỷ đồng, chiếm 2,52% tổng dư nợ.
Tổng nợ xấu mà công ty mua bán nợ VAMC đã mua nhưng chưa xử lý được là trên 195.000 tỷ đồng, chiếm 3,29% tổng dư nợ.
Như vậy, nợ xấu nội bảng và nợ xấu đã bán cho VAMC chưa xử lý được hiện nay là trên 345.000 tỷ đồng, chiếm 5,8% tổng dư nợ.
Các đại biểu Quốc hội hầu hết đều có chung nhận định có một nghị quyết về xử lý nợ xấu.
Lúc này là hết sức cấp thiết để chữa trị cục máu đông, ngăn cản mạch máu của nền kinh tế.
Nghị quyết thí điểm.
Xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng áp dụng đối với tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Tổ chức mà nhà nước sở hữu 100% vốn điều lệ do chính phủ thành lập để xử lý nợ xấu của tổ chức tín dụng và cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Việc xử lý nợ xấu trên nguyên tắc đảm bảo công khai, minh bạch, phù hợp với cơ chế thị trường, không sử dụng ngân sách nhà nước.
Với tỷ lệ 86,35%, Quốc hội đã thông qua nghị quyết thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Tiếp đó, với đa số phiếu thuận, Quốc hội cũng đã thông qua nghị quyết về đẩy mạnh việc thực hiện chính sách, pháp luật về an toàn thực phẩm giai đoạn
Nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ ba, nghị quyết thành lập đoàn giám sát, việc thực hiện chính sách, pháp luật về quản lý, sử dụng vốn, tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn.